Kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19.
Hiện nay trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cập nhật diễn biến tiếp theo của vụ việc.
Những công nhân Thanh Hóa gặp phản ứng sau khi tiêm vaccine Verocell.
Sau khi gặp tình trạng sốc phản vệ, những công nhân còn lại đã có tình trạng sức khỏe như thế nào?
và đang được điều trị ra sao.
Thông tin chi tiết xin được gửi đến quý vị ngay sau đây.
Mới đây, thông tin từ Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa cho biết.
10 công nhân bị sốc phản vệ liên quan tới sự cố tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạng giày Kim Việt, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Đã tương đối ổn định.
Theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa, qua 3 ngày điều trị.
Hiện tại 10 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện sức khỏe tương đối ổn định.
Đã bỏ tất cả thuốc vận mạch, bệnh nhân không phải thở oxy.
Hết các triệu chứng liên quan đến sốc phản vệ, đã vận động trở lại được.
Các xét nghiệm trong trạng thái bình thường, có thể xuất viện trong vài ngày tới.
Gần 60 người khác biểu hiện nhẹ, đang theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống.
Cũng tiến triển tốt, tâm lý ổn định, chờ xuất viện.
Tất cả đều là nữ, 25 đến 30 tuổi, công nhân công ty giày Kim Việt.
Họ cùng với khoảng 400 công nhân của công ty được tiêm vaccine Verocell vào hôm 23 tháng 11.
Có mặt tại Thanh Hóa đêm 24 tháng 11 sau điều động trực tiếp của Bộ Y tế.
Bác sĩ Nguyễn Văn Chi, trưởng khoa cấp cứu A9.
Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội cho biết, đội chi viện đã phối hợp với bệnh viện.
Sở Y tế hội chẩn và cứu chữa các bệnh nhân.
Trong đó, 6 người nặng nhất điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã có tiến triển tốt.
Bỏ được thuốc nâng huyết áp, có thể ổn định trong một vài ngày tới.
Theo bác sĩ Chi, các bệnh nhân này sốc phản vệ sau tiêm thuộc nhóm phản ứng nghiêm trọng.
Sẽ gặp phải tình trạng viêm cơ tim, giảm tiểu cầu.
Còn nhóm bệnh nhân đang theo dõi ở Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống.
Hầu hết là phản ứng thông thường sau tiêm, không tụt huyết áp, không phải sốc phản vệ.
Chỉ đau đầu, đau tay nhẹ.
Trước đó, như chúng tôi đã đưa tin, Trung tâm Y tế huyện Nông Cống.
Tổ chức tiêm chủng vaccine mũi 2 phòng covid mười chín.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạng giày Kim Việt cho công nhân, người lao động theo kế hoạch.
Trong quá trình tổ chức tiêm chủng đã ghi nhận một số trường hợp phản ứng sau tiêm.
Trong đó có 5 trường hợp xuất hiện triệu chứng nặng được chẩn đoán phản ứng phản vệ sau tiêm.
Các trường hợp này đã được Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống và lực lượng phản ứng nhanh.
Của ngành y tế sơ cứu, cấp cứu ngay tại chỗ theo hướng dẫn chuyên môn.
Và chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa điều trị.
Tuy nhiên, do tình trạng nặng và diễn biến nhanh sau sốc phản vệ.
Nên hai trường hợp đã tử vong vào lúc 0 giờ 45 phút và 8 giờ 45 phút ngày 24 tháng 11.
Đến tối ngày 24 tháng 11, thêm một công nhân nữa tử vong.
Chiều ngày 25 tháng 11, công nhân thứ tư đã tử vong.
Sau sự cố tử vong do tiêm vaccine, huyện ủy.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Hội Chữ thập đỏ huyện Nông Cống.
Cùng các ban ngành và công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt.
Trong chiều tối hôm qua đã đến thăm hỏi động viên, chia buồn cùng gia đình.
Các nạn nhân tử vong, trao tiền hỗ trợ, đồng thời thăm hỏi những người.
Đang được theo dõi ở bệnh viện.
Huyện đã chỉ đạo trung tâm y tế huyện tạm dừng việc tiêm vaccine.
Verocell cho người dân, chờ chỉ đạo của cơ quan chuyên môn.
Giao công an huyện triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn huyện.
Được biết, trong chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đợt 16 năm 2021, huyện Nông Cống.
Được phân bổ khoảng 30.000 liều vaccine Verocell.
Theo kế hoạch, huyện sẽ tiêm hai mũi cho 13.400 người đã tiêm một mũi vaccine Verocell.
Các đợt trước đến lịch tiêm chủng theo quy định và tiêm mũi một.
Cho 16.500 người chưa được tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Có độ tuổi từ 18 đến 49.
Khi tiêm được khoảng hơn 10.000 liều thì xảy ra sự cố sốc phản vệ.
Ngày hôm qua, Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức cuộc họp.
Hội đồng tư vấn chuyên môn đánh giá nguyên nhân tai biến nặng sau tiêm vaccine.
Có sự tham gia của các phó giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ trung tâm cấp cứu A9.
Bệnh viện Bạch Mai, các chuyên gia của Văn phòng chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, các thành viên Hội đồng tư vấn chuyên môn.
Đánh giá nguyên nhân tai biến nặng sau tiêm vaccine.
Theo báo cáo, tại cuộc họp này, số người phản ứng nặng sau tiêm vaccine là 10 trường hợp.
Đến nay có 4 trường hợp tử vong, 6 bệnh nhân cùng một số bệnh nhân phản ứng nhẹ.
Đang được theo dõi điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Theo hội đồng tư vấn chuyên môn, nguyên nhân 4 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn.
Dày Kim Việt tử vong nêu trên là sốc phản vệ sau tiêm vaccine Verocell phòng COVID.
Thưa quý vị, dù tiêm vaccine có thể gặp phản ứng phụ sau tiêm, thậm chí là tử vong.
Nhưng chúng ta không thể phủ nhận tầm quan trọng của việc tiêm vaccine.
Trong tình hình dịch bệnh hiện nay.
Như chúng ta có thể thấy, những bệnh nhân đang điều trị còn lại cũng đã phục hồi sức khỏe nhanh chóng.
Và dự báo sẽ được xuất viện trong thời gian sớm nhất.
Cũng mong Bộ Y tế cùng các chuyên gia đánh giá tìm ra vấn đề của lô vaccine này.
Để người dân có thể an tâm hơn.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.